Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cùng với Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp tổ chức hội thảo về cắt giảm đơn giản hóa điều kiện kinh doanh và hoạt động trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Đây là nỗ lực của ngành giáo dục trước nhiều thủ tục rườm rà tồn tại bấy lâu nay.
Theo phương án của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số điều kiện kinh doanh đề nghị cắt giảm, đơn giản hóa là 110 điều kiện, chiếm 51.
Đặc biệt là nhiều điều kiện chung chung không hợp lý sẽ bị bỏ, không quy định điều kiện cấp giấy chứng nhận đầu tư riêng đối với từng loại hình cơ sở giáo dục.
Không quy định điều kiện cấp giấy chứng nhận đầu tư đối với dự án đầu tư mở phân hiệu của cơ sở giáo dục.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu nhận định dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có kế hoạch cắt giảm, đơn giản hóa 51% điều kiện kinh doanh.
Nhưng thực tế vẫn còn nhiều thủ tục không cần thiết có thể cắt giảm được nữa.
Và việc cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh là mong mỏi hàng ngày, hàng giờ của các nhà đầu tư trong lĩnh vực giáo dục.
Mà ràng buộc cái quyền của doanh nghiệp thì có thể nới rộng ra để tăng cái tính tự chủ và để cho thị trường điều tiết và nó để cho hoạt động kinh doanh hiệu quả. Một số quy định nó đỡ cứng nhắc đi để cho cái hoạt động đầu tư vào trường nó không quá đắt đỏ. Bởi vì nếu mà đắt đỏ, chẳng hạn như đầu tư máy móc mà phải chờ đến vài năm mới có thể sử dụng, hay là có thể trả lương cho giáo viên có thể hàng năm trời để có thể tuân thủ thủ tục.
Mà khi chưa thực sự hoạt động thì nó tạo ra sự tốn kém và đắt đỏ cho nhà đầu tư.
Cho cái nhóm diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam, chúng tôi cũng xin phép đề xuất ba cái vấn đề.
Thứ nhất là về cắt giảm thủ tục cấp phép song hành với cắt giảm điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thứ hai là phải thống nhất cách hiểu và áp dụng các điều kiện đầu tư kinh doanh.
Và trong cái bản báo cáo của tôi thì chúng tôi cũng đề xuất cắt giảm thêm một số các điều kiện.
Những cái điều kiện này là nó được quy định tại Nghị định 73 hiện hành và Nghị định 46.
Để tạo điều kiện cho các nhà đầu tư trong khi xin cấp giấy phép thành lập và hoạt động.
Cơ sở giáo dục có vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Ý kiến của nhiều đại biểu, Bộ Giáo dục và Đào tạo còn cần phải đơn giản hóa thủ tục cấp phép.
Bởi lẽ nếu chỉ cắt giảm điều kiện kinh doanh mà không cắt giảm thủ tục hành chính song hành.
Thì hiệu quả cắt giảm điều kiện kinh doanh sẽ không cao.
Ngoài ra, để việc cắt giảm điều kiện kinh doanh thực sự hữu ích.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phải có các phương án giám sát việc áp dụng luật.
Đối với các đơn vị, sở ngành được giao cấp phép.
Việc các cơ quan cấp phép áp dụng luật không đồng nhất.
Cũng là một trong các rào cản cản trở hoạt động kinh doanh.